Ngay sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019 với tỷ lệ 92,56% các đại biểu tán thành.
Theo đó, dự kiến chương trình năm 2020 sẽ gồm 17 dự án luật và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Cụ thể, tại kỳ họp thứ 9 tháng 5 năm 2020, trình Quốc hội thông qua 8 dự án luật.
Đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 và một dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2021, cho ý kiến 7 dự án luật.
Tại kỳ họp thứ 10, tháng 10 năm 2020, chính Quốc hội thông qua 7 dự án luật đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 9, cho ý kiến 2 dự án luật.